Vào khoảng 2 giờ chiều qua, rừng thông ở khoảnh 3 tiểu khu 266 trong khu vực du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
Thành phố Đà Lạt đã bất ngờ bốc cháy, lửa lan nhanh trên diện rộng.
Lực lượng chữa cháy của hạt kiểm lâm Đà Lạt, Ban quản lý khu du lịch quốc gia Hồ Tuyền Lâm.
Phường 3 Đà Lạt cùng nhiều lực lượng khác đã được huy động tham gia dập lửa.
Đến khoảng 18 h 30 phút cùng ngày, vụ cháy rừng cơ bản được khống chế.
Tại hiện trường một số cây thông lớn bị cháy, nguy cơ gãy đổ.
Hàng nghìn mét vuông thảm thực bì cùng nhiều bụi bị tiêu thụ.
Nguyên nhân hỏa hoạn đang được cơ quan chức năng làm rõ.